Ăn trưa tại một quán ăn ở khu phố cổ Hà Nội. Tại đây, ông cùng các cộng sự đã thưởng thức món bánh mì truyền thống Hà Nội và bia hơi, thức uống quen thuộc của người dân thủ đô trong những ngày hè nắng nóng.
Thưởng thức bữa trưa đậm đà bản sắc Hà Nội cùng lời giới thiệu về ẩm thực Việt của đầu bếp Sam Trần, đồng sáng lập ra Restaurant, người đã dành gần 10 năm tu nghiệp tại Australia.
Thủ tướng Anthony Albanese khi thưởng thức miếng bánh mì đầu tiên đã nói bánh mì Việt Nam rất ngon và uống bia trong tiếng hô của những người dân thủ đô.
Khen ngợi ẩm thực Việt Nam với những món ăn đa dạng độc đáo, Thủ tướng Australia Anthony Albanese thử món lạc luộc, chả cá, ba chỉ lợn nướng và đậu tẩm hành.
Từng món ăn đều đem lại trải nghiệm bất ngờ cho vị thủ tướng Australia.
Vui vẻ cùng đồng sự bên những cốc bia và chiếc bánh mì Hà Nội như những người dân thủ đô, Thủ tướng Australia cho thấy sự kết nối giữa hai nước ngày càng trở nên chặt chẽ hơn, thân thiện hơn.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của ông Anthony Albanese tới Việt Nam kể từ khi nhậm chức.
Và chỉ 2 tháng.
Sau khi chuyến thăm cấp nhà nước của toàn quyền Australia thể hiện sự coi trọng của Australia trong quan hệ với Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Australia Anthony Albanese cùng đoàn đại biểu Australia sẽ đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ đón chính thức, họp hẹp giữa hai thủ tướng, hội đàm, trao đổi văn kiện, gặp gỡ báo chí, hội kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm và giao lưu với đội bóng đá nữ.
trong khuôn khổ chuyến thăm thủ tướng australia anthony albanese cùng đoàn đại biểu australia sẽ đặt vòng hoa và vào lăng viếng chủ tịch nước võ văn thường chủ tịch nước võ văn thường chủ tịch nước võ văn thường chủ tịch nước võ văn thường chủ tịch nước võ văn thường
Sang một thông tin khác, chiều nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì phiên họp thứ 20 của Ban Chỉ đạo.
Cuộc họp được kết nối trực tuyến với 63 tỉnh thành. Cùng tham dự tại điểm cầu trụ sở chính phủ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các thành viên của Ban chỉ đạo, lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương. Kết luận hội nghị.
Thủ tướng cho rằng COVID-19 đủ điều kiện đáp ứng các tiêu chí của bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, mặc dù COVID-19 đã đủ điều kiện thuộc bệnh truyền nhiễm nhóm B, tuy nhiên việc công bố hết dịch COVID-19 sẽ được thực hiện theo quy định của pháp luật.
Cùng với đó cũng có các điều chỉnh khác liên quan.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Y tế hướng dẫn các bộ, ban, ngành địa phương tổ chức tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ra soát các văn bản quy phạm pháp luật liên quan để điều chỉnh phù hợp tình hình mới, tiếp tục xử lý các công việc liên quan còn dang dở và tồn đọng.
Xây dựng kế hoạch kiểm soát bền vững COVID-19 trong giai đoạn mới, cũng như các bệnh dịch khác có thể xảy ra, thực hiện việc tiêm phòng COVID-19 phù hợp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành tiếp tục huy động và sử dụng nguồn lực vào công tác phòng chống dịch bệnh và khắc phục hậu quả do COVID-19.
Tiếp tục làm tốt công tác an sinh xã hội, đẩy mạnh truyền thông để khuyến cáo, giải thích, phân tích để người dân hiểu và thực hiện.
Tổ chức tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19 thuộc phạm vi, chức năng, nhiệm vụ của đơn vị.
Tiếp tục giải quyết kịp thời các chế độ chính sách, xử lý dứt điểm các tồn đọng liên quan theo kết luận của Trung ương, của Chính phủ. Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng.

Qua, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, xác định tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Trong gần 6 tháng qua, lực lượng công an đã tập trung đấu tranh, phát hiện, khởi tố trên 13.000 vụ án có liên quan đến ma túy, với trên 20.000 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn heroin, ma túy tổng hợp và cần sa. Qua công tác đấu tranh đã nổi lên một số thủ đoạn, phương thức mới.
Nổi lên là các cái việc các đối tượng người nước ngoài câu kết móc nối với một số đối tượng trong nước để mua bán, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy. Thứ hai là cái tình trạng đối tượng người nước ngoài lợi dụng tuyến hàng không để vận chuyển trái phép chất ma túy tại một số sân bay của Việt Nam.
Các đối tượng nhập cảnh quá cảnh để đưa ma túy vào Việt Nam tiêu thụ hoặc đưa sang nước thứ ba.
Điển hình là cái vụ tiếp viên hàng không thì sau khi phát hiện ra thì Bộ Công an đã truy xét và lật lại các cái manh mối và đã bắt giữ là khoảng 200 đối tượng liên quan.
Và cái việc này sẽ còn tiếp tục.
Thứ ba là tình trạng tổ chức sử dụng ma túy tại các vũ trường, quán bar và nhà cao tầng tại một số địa phương cũng diễn biến rất là phức tạp.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng nhấn mạnh, qua đấu tranh, hiện nay đã ngăn chặn nguồn cung ma túy, nhưng quan trọng nhất là chúng ta phải làm giảm nguồn cầu, giảm số người sử dụng nghiện ma túy.
Thì cái mục tiêu hiện nay là phải chặn giảm cái nguồn cầu, thì làm sao mà các đồng chí phải tuyên truyền là phải các cái khu dân cư hay các thôn xóm thì.
Khu vực không có ma túy thì người dân phải đấu tranh với tội phạm ma túy và giúp những người cai nghiện bỏ ma túy.
Hoặc là phải tạo ra người dân cảm thấy khi nghe đến ma túy thì phải ghẻ lạnh hoặc là bài trừ ma túy thì mới giảm được.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục tiến hành các cái chuyên án bắt và chủ yếu là chặn nguồn cung và thậm chí là đánh vào tổ chức, đánh vào đường dây, đánh vào kẻ cầm đầu.
Hợp tác với các quốc gia có chung biên giới để cùng tiến hành các cái.
Đánh chặn cái tội phạm ma túy với quyết tâm là đánh từ sớm, từ xa và từ nơi xuất phát.
Liên quan đến tiến trình điều tra, xử lý các vụ việc bán khống giấy nghỉ bệnh, trục lợi bảo hiểm xã hội ở các địa phương.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết, vì nhu cầu của người dân về giấy khám sức khỏe, giấy chứng nhận sức khỏe nói chung rất cao.
Như đi học lái xe, đi lao động, xin việc hay liên quan đến bảo hiểm.
Từ đó xảy ra các tiêu cực, hành vi vi phạm pháp luật.
Mới đây nhất, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh giữ.
Người trong trường hợp khẩn cấp đối với 18 đối tượng và sẽ tiến hành khởi tố trong thời gian ngắn tới.
Có hai đối tượng chủ mưu cầm đầu cùng đồng bọn cấu kết móc nối với các đối tượng tại các phòng khám bệnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để thực hiện các hành vi là viết này, viết thêm này, giả chữ ký của người khám bệnh, khám sức khỏe.
Để lập các hồ sơ rút tiền được bảo hiểm xã hội, tức là người lao động nghỉ việc vì lý do không chính đáng.
Nhưng vẫn được quỹ bảo hiểm xã hội chi trả tiền lương đầy đủ với lý do.
Là có bệnh, lập hồ sơ rút tiền bảo hiểm đối với công nhân trong khi thực tế công nhân không bị bệnh và không đi khám bệnh.
Nhưng các phòng khám này vẫn được hưởng tiền khám chữa bệnh từ nguồn bảo hiểm y tế.
Đã gây thiệt hại thất thoát rất nghiêm trọng đến ngân sách nhà nước.
Trung tướng Tô Ân Sô cũng cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục mở rộng điều tra và làm rõ toàn bộ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo đúng pháp luật.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ đẩy mạnh kiểm tra việc cấp bằng lái xe và cấp giấy chứng nhận sức khỏe.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung.
Tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2023 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thưa quý vị, chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Xác định tài chính ngân hàng là một trong tám.
Lĩnh vực cần ưu tiên do đây là lĩnh vực có thể thay đổi nhận thức nhanh, giúp tiết kiệm chi phí và mang lại hiệu quả xã hội cao.
Để thực hiện việc chuyển đổi số thì một trong những nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngân hàng là kết nối.
Khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đem lại những sản phẩm, dịch vụ tiện ích mới cho khách hàng.
Sau đây xin mời quý vị khán giả cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân, doanh nghiệp để tìm hiểu rõ hơn về nội dung này.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, dữ liệu là một loại tài nguyên mới và việc sử dụng tốt dữ liệu sẽ tạo ra những giá trị mới và những đột phá cho nhiều lĩnh vực.
Trong đó thì cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư giữ vị trí vai trò quan trọng.

Trong việc thực hiện đề án 06 nhằm phát triển ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư.

Tử. Sau một thời gian triển khai, đến nay hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã tạo lập được 104 triệu người dân thực và hàng ngày đang quản trị trên hệ thống, xấp xỉ 81 triệu căn cước công dân và khoảng 30 triệu tài khoản định danh điện tử.
Theo đó thì mỗi công dân Việt Nam có một số định danh duy nhất và là nền tảng để các đơn vị sử dụng thống nhất trong quản trị dữ liệu.
Việc khai thác nguồn dữ liệu khổng lồ này sẽ giúp cho ngành ngân hàng có nhiều cơ hội trong công cuộc chuyển đổi số.
Với nền tảng dữ liệu dân cư, Bộ Công an đã có bản đồ số cho phép thống kê, phân tích, dự báo các chỉ số dữ liệu như mật độ, độ tuổi, dân tộc, tôn giáo, trình độ, quan hệ hôn nhân, thành phần gia đình.
Đây là dữ liệu quan trọng mà ngành ngân hàng có thể ứng dụng để hoạch định chính sách kinh doanh, chiến lược đầu tư tài chính, tín dụng, mở rộng thị trường, marketing sản phẩm.
Lực của lực lượng công an cùng các lực lượng khác trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đã góp phần mang lại một kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trên địa bàn tỉnh Bắc Giang diễn ra trong sự nghiêm túc và an toàn.